Tầm nhìn xa thông thoáng, rất thuận lợi cho việc vui chơi, ngắm pháo hoa của người dân Nam Bộ.